Tối nay mùng 2 tháng 7, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 2 và có tên quốc tế là Moon.
Hồi 19 h ngày 2 tháng 7, vị trí tâm bão cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 90 km về phía đông.
Cách đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 500 km về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Đến 19 h ngày 3 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,8 độ Vĩ Bắc, 108,1 độ Kinh Đông.
Trên khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ, cách Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 200 km.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 trở lên.
Phía bắc vị tuyến 18 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 107,5 độ Kinh Đông.
Đến 7 giờ ngày 4 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,3 độ Vĩ Bắc, 106,4 độ Kinh Đông.
Trên vùng ven biển các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Trong 36 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 15 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông.
bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Trên đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Ninh Bình từ đêm mai mùng 3 tháng 7.
Có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, gần sáng và ngày bốn tháng 7.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2, đêm nay và ngày mai.
Khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ có mưa.
Riêng các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Nam có mưa vừa, mưa to.
có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Lượng mưa phổ biến từ 30 đến 70 mm trong 24 h, có nơi trên 100 mm trong 24 h.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.